Bắt đầu từ ngày hôm qua, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh tăng tần suất lên 6 lần.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng quyết định tăng tần suất trên nhiều đường bay nội địa khác.
Theo đó, đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội - Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh - Đà Nẵng và ngược lại.
sẽ được khai thác với tần suất không quá 6 chuyến hàng ngày, mỗi chiều từ 21 tháng 10 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 năm 2021 đến ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Tại các địa phương và trên toàn quốc để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác và điều kiện đối với hành khách phù hợp.